Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn mười chín.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Văn phòng Chính phủ.
Năm 2019 với chủ đề kỷ cương, chất lượng, kịp thời, chuyên nghiệp, hiện đại.
Văn phòng Chính phủ đã nỗ lực phấn đấu, thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.
Đã phối hợp đôn đốc trình 16 đề án thuộc chương trình làm việc của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, hoàn thành 21 trên 21 dự án luật pháp lệnh và các báo cáo trình Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội bảo đảm tiến độ chất lượng.
Tỷ lệ đề án các bộ cơ quan đã trình đạt 87,7%, cao hơn 5,1% so với năm 2018.
Đã tham mưu khai trương cổng dịch vụ công quốc gia với 8 nhóm dịch vụ.
Qua tính toán sơ bộ, tổng chi phí tiết kiệm 8 nhóm dịch vụ khoảng 4.222 tỷ đồng.
Trong đó tiết kiệm từ vận hành cổng khoảng 1.736 tỷ đồng.
Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ đã tổ chức 20 cuộc kiểm tra tại 24 bộ cơ quan và 17 địa phương.
Qua đó khắc phục chấn chỉnh những hạn chế bất cập.
Số nhiệm vụ giao chưa hoàn thành quá hạn của các bộ cơ quan chỉ còn một.
Giảm 23,1% so với trước khi thành lập tổ công tác.
Năm 2020, Văn phòng Chính phủ lấy chủ đề Kỷ cương, chất lượng, kịp thời, chuyên nghiệp, hiện đại.
Phối hợp chặt chẽ trong việc xây dựng, quản lý chương trình công tác của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, bảo đảm chất lượng, khả thi, hiệu quả.
Tăng cường đôn đốc kiểm tra việc thực hiện, phấn đấu nâng cao tỷ lệ các đề án trình và ban hành.